Thời gian qua liên tiếp các vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra khiến dư luận không khỏi lo lắng.
Mới nhất tại Đồng Nai, sau khi ăn bánh đa cua, gần 100 công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Trang Việt Nam.
Bất ngờ xuất hiện biểu hiện nôn ói, đau bụng và nhập viện.
Tối ngày 15 tháng 5, Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai xác nhận.
Đơn vị đang tiếp nhận điều trị cho gần 100 công nhân nghi ngộ độc thực phẩm.
Vị lãnh đạo cho biết, gần 100 bệnh nhân đều là công nhân đang làm việc.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Trang Việt Nam thuộc khu công nghiệp Giang Điền, huyện Tràng Bom.
Theo lời kể của những công nhân, vào buổi chiều cùng ngày, có khoảng 500 công nhân ăn bánh đa cua tại công ty.
Tuy nhiên sau đó, gần 100 người xuất hiện các biểu hiện nôn ói, đau bụng và nhập viện.
Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Trảng Bom thông tin thêm, các bệnh nhân nguy cơ đã bị ngộ độc thực phẩm.
Tuy nhiên, nguyên nhân cụ thể như thế nào thì vẫn cần lấy mẫu thức ăn để xét nghiệm.
Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Trang Việt Nam có khoảng 1.200 công nhân.
Đây là một trong những công ty sản xuất đồ điện dân dụng được thành lập vào năm 2019.
Trước đó ngày 1 tháng 5, trên địa bàn thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
cũng xảy ra vụ ngộ độc thực phẩm sau khi ăn bánh mì khiến hơn 500 người nhập viện.
Cụ thể, các bệnh nhân nhập viện trong tình trạng sốt, đau bụng, nôn, tiêu chảy.
Các bệnh nhân cho biết tất cả đều ăn bánh mì thịt tại cơ sở bánh mì B.
phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai trong khoảng từ chiều đến tối ngày 30 tháng 4.
Liên quan đến vụ ngộ độc sau khi ăn bánh mì, Sở Y tế Đồng Nai cho biết.
Kết quả xét nghiệm bằng phương pháp PCR và cấy phân tìm tác nhân gây ngộ độc trên 29 mẫu bệnh phẩm.
Do các bệnh viện và Viện Y tế Công cộng tp hcm thực hiện.
Ghi nhận 16 trên 29 mẫu dương tính đồng thời với hai chủng vi khuẩn Salmonella và E. coli.
9 trên 29 mẫu dương tính với vi khuẩn E. coli.
Kết quả kiểm nghiệm mẫu thực phẩm lấy tại cơ sở bánh mì B khi vụ ngộ độc xảy ra ghi nhận.
4 trên 8 mẫu thực phẩm gồm pate làm từ gan heo và mỡ heo, thịt heo đã qua chế biến.
Chả lụa, dưa muối chua có vi khuẩn salmonella.
Đại diện Sở Y tế Đồng Nai cho biết, kết quả xét nghiệm cho thấy.
Nguyên nhân gây ra vụ ngộ độc thực phẩm tại thành phố Long Khánh có liên quan đến vi khuẩn Salmonella.
Cụ thể, ngày 22 tháng 3, Phó Giám đốc Sở Y tế Khánh Hòa cho biết.
Các bệnh nhân trong vụ ngộ độc sau khi ăn cơm gà Trâm Anh.
Đường Bà Triệu, thành phố Nha Trang đã xuất viện trong tình trạng khỏe mạnh.
Theo thống kê của Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa, từ ngày 13 đến 18 tháng 3.
Cơ quan chức năng ghi nhận 369 người bị ngộ độc, trong đó 253 ca phải nhập viện.
Số ca bệnh còn lại điều trị ngoại trú.
Theo kết quả kiểm tra của cơ quan chức năng.
Các món gà xé, trứng sốt, dưa chua trong bữa ăn trưa chiều 11 tháng 3.
Tại quán cơm gà Trâm Anh có 3 vi khuẩn Salmonella spp, Bacillus cereus.
Ngày 13 tháng 3, quán cơm gà Trâm Anh bị tạm đình chỉ kinh doanh để phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan chức năng kiểm tra cho thấy quán cơm gà Trâm Anh có giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh.
Giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Nhưng không xuất trình được hợp đồng mua bán và các giấy tờ khác.
Liên quan nguyên liệu thực phẩm, không tiến hành kiểm thực 3 bước và lưu mẫu thức ăn theo quy định.
Trước đó, ngày 13 tháng 3, nhiều người nhập viện ở các bệnh viện tại thành phố Nha Trang.
Với các biểu hiện như là nôn, sốt, đau bụng.
Người bệnh cho biết các triệu chứng trên xuất hiện sau khi ăn tại quán cơm gà Trâm Anh.
Được biết, quán cơm gà Trâm Anh là một trong những cơ sở ăn uống nổi tiếng tại thành phố Nha Trang.
Thu hút nhiều du khách trong hàng chục năm qua.
Hiện quán ăn đang ngừng hoạt động.
Các quyết định xử phạt vẫn chưa được UBND thành phố Nha Trang công.
Bố. Trước đó, dù chưa rõ nguyên nhân ngộ độc.
Chủ quán cơm gà Trâm Anh đã xin lỗi khách hàng, đồng ý trả viện phí cho bệnh nhân nằm viện.
Đại diện quán cho biết đã hỗ trợ nhiều người bệnh với số tiền gần 500 triệu đồng.
Cụ thể có 245 ca phải nhập viện điều trị, 110 ca được kê đơn cho về theo dõi ngoại trú.
Các bệnh nhân tỉnh táo, dấu hiệu sinh tồn ổn định.
Tuy nhiên, một số bệnh nhân vẫn còn triệu chứng sốt, tiêu chảy, đau bụng nhưng không nguy hiểm.
Lãnh đạo Sở Y tế Khánh Hòa cho biết, thai phụ 18 tuần bị nặng đang được điều trị.
Tại khoa hồi sức tích cực chống độc, Bệnh viện Đa khoa Khánh Hòa đã có tiến triển tốt.
Hiện bệnh nhân đang điều trị kháng sinh, truyền dịch, làm lại các xét nghiệm, theo dõi sát tình trạng lâm sàng.
Trước đó, từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 3, nhiều người nhập viện cấp cứu trong tình trạng đau bụng.
Buồn nôn, nghi ngộ độc thực phẩm sau khi ăn cơm gà tại tiệm cơm gà Trâm Anh.
Trong số này có cả khách du lịch và người địa phương.
Sở Y tế Khánh Hòa cũng đã yêu cầu các bệnh viện điều trị theo hướng nhiễm trùng.
Nhiễm độc đường tiêu hóa do tác nhân Salmonella.
Với kết quả tham khảo kháng sinh đồ sớm nhất từ Bệnh viện Đa khoa Vinmec.
Theo báo cáo mới nhất của Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa cho biết, đến hết ngày 14 tháng 3.
Tổng số ca nghi ngộ độc thực phẩm sau khi ăn cơm gà tại quán Trâm Anh, đường Bà Triệu, Nha Trang là 222 ca.
Trong tổng số 222 ca nghi ngộ độc, có 157 ca phải nhập viện điều trị.
năm mươi năm ca được khám và điều trị
K được khám và kê đơn thuốc cho mang về nhà uống.
Đến hết ngày 14 tháng 3, vẫn còn 155 ca đang phải theo dõi, chăm sóc sức khỏe.
Trong các bệnh viện trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Ông Trịnh Ngọc Hiệp, Phó Giám đốc Sở Y tế Khánh Hòa cho biết.
Từ ngày 13 tháng 3, sau khi tiếp nhận thông tin có nhiều người nghi ngộ độc.
Ngành y tế địa phương đã chỉ đạo cơ sở y tế trên địa bàn.
Huy động tối đa nhân lực, thuốc, trang thiết bị để chữa trị cho bệnh nhân.
Đồng thời thành lập ngay đoàn kiểm tra tiến hành lấy mẫu xét nghiệm.
Điều tra nguyên nhân và truy xuất nguồn gốc thực phẩm.
Cùng với đó, lực lượng chức năng địa phương cũng đã tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh quán Trâm Anh.
Lãnh đạo Sở Y tế Khánh Hòa cũng nhận định.
Đến hết ngày 14 tháng 3, tất cả các bệnh nhân nghi ngộ độc đang điều trị.
Đều có dấu hiệu sinh tồn ổn định, tỉnh táo.
Một số ít bệnh nhân còn triệu chứng buồn nôn, đi cầu phân lỏng.
Được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa điều trị.
Nhìn chung, các ca bệnh trong tầm kiểm soát về chuyên môn của các cơ sở y tế ở Khánh Hòa.
Liên quan đến việc điều trị những người nghi ngộ độc.
Bác sĩ Võ Quang Minh Hiếu, Phó phòng Kế hoạch Tổng hợp Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa thông tin.
Sức khỏe của những bệnh nhân đang nằm ở bệnh viện đều tiến triển tốt.
Người nghi bị ngộ độc trong độ tuổi lao động được điều trị tại khoa nội thần kinh.
Một số trẻ em được điều trị tại khoa nhi của bệnh viện.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã thông tin.
Ngày 13 tháng 3 có 60 người sau khi ăn cơm gà canh gà tại quán Trâm Anh.
Đã phải nhập viện với các triệu chứng của ngộ độc như đau bụng, buồn nôn, nôn, mệt, đau đầu.
Đến hết ngày 14 tháng 3, tổng số người nghi ngộ độc sau khi ăn cơm gà tại quán Trâm Anh tăng lên
Nhiều bệnh nhân cho biết sau khi ăn cơm gà ở quán Trâm Anh trong khoảng thời gian từ 6 đến 10 giờ.
Thì xuất hiện các triệu chứng nghi ngộ độc như sốt, đau bụng, buồn nôn, tiêu chảy.
Nhiều người tự điều trị tại nhà nhưng triệu chứng ngộ độc không giảm nên mới đến bệnh viện.
Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn Nha Trang hiện đang điều trị một số bệnh nhân nghi bị ngộ độc.
Chị Lê Thị Lina, du khách từ Đà Lạt cho biết, cả gia đình chị có 11 người lớn và 3 trẻ em xuống thành phố Nha Trang du lịch.
Ghé vào quán cơm gà Trâm Anh để ăn trưa.
Sau đó vài tiếng gần như toàn bộ thành viên bị nôn ói nhức đầu.
Chúng tôi cần cơ quan chức năng vào cuộc điều tra làm rõ nguyên nhân ngộ độc.
Con gái tôi từ khi nhập viện vào chiều tối ngày 12 tháng 3 thì liên tục sốt cao gần 40 độ, mê man.
Phía chủ quán cũng có liên hệ đến gia đình nhà tôi để xin giải quyết.
Nhưng chúng tôi cần một lời xin lỗi rõ ràng, hướng điều trị phù hợp.
Vì đáng lẽ sau khi đi du lịch xong, chúng tôi sẽ quay về Đà Lạt.
Nhưng vì thành viên trong gia đình và các bé bị ngộ độc nặng nên phải ở lại điều trị.
Anh Mạnh Cường, chú ở thành phố Nha Trang cho biết, hôm 11 tháng 3 gia đình anh đến quán mua cơm gà cho con trai ăn.
Tối cùng ngày, con của anh Cường có biểu hiện ói mửa, sốt, mắt đỏ.
Sáng hôm sau vào Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn Nha Trang.
Khi đến bệnh viện, anh thấy nhiều người cũng đang điều trị với triệu chứng tương tự.
Hiện sức khỏe con tôi đã tạm ổn, triệu chứng ngộ độc vẫn còn nên bác sĩ cho truyền kháng sinh và thuốc.
Chị Nguyễn Thị Kim Quy, chú thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng cho biết.
Chị và con trai cùng với cháu vẫn đang phải điều trị tại bệnh viện.
Sau bữa ăn trưa ở quán cơm gà Trâm Anh, đường Bà Triệu, thành phố Nha Trang, Khánh Hòa.
Theo phản ánh của chị Quy, trưa ngày 11 tháng 3, gia đình chị gồm 14 người.
Trong đó có 3 trẻ em từ Đà Lạt xuống Nha Trang du lịch.
Khoảng 11 giờ 30 phút thì ghé cơm gà Trâm Anh để ăn trưa.
Tại đây gia đình ăn các món gà luộc, gà chiên và canh gà.
Quá trình ăn đều sử dụng nước sốt.
Đến khoảng 21 giờ thì nhiều người trong gia đình xuất hiện triệu chứng đau bụng, tiêu chảy, nôn ói.
Đến khuya thì có người sốt, nghĩ do thức ăn lạ nên mọi người cố gắng cầm cự.
Ngày 12 tháng 3, trong khi đi chơi, tình trạng này vẫn không giảm mà nặng hơn.
Nên chiều ngày 12 tháng 3, gia đình chị Quy bắt xe vào Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn Nha Trang để kiểm tra.
Sau đó có 3 người lớn và hai em bé phải nhập viện vì triệu chứng sốt cao, ói mửa, tiêu chảy liên tục.
Còn 4 người sau khi kiểm tra truyền nước thì có giảm nên không phải nhập viện.
Hiện hai mẹ con tôi vẫn đang nằm điều trị vì triệu chứng tiêu chảy vẫn còn, cháu vẫn sốt.
Riêng cháu gái tôi Ngô Ngọc An Vi 5 tuổi vẫn còn sốt cao, triệu chứng nặng hơn.
Trước đó, tối 12 tháng 3, Trung tâm Y tế Nha Trang nhận tin báo một số trường hợp nhập viện với triệu chứng nghi ngộ độc liên quan đến cơm gà.
Các đơn vị chức năng nhanh chóng vào cuộc điều động toàn bộ nhân lực đi điều tra tại các bệnh viện có bệnh nhân nhập viện.
Rà soát ban đầu, các bệnh nhân đều nhập viện với các triệu chứng như đau bụng, buồn nôn, nôn, đi cầu phân lỏng, sốt, mệt lả.
Những bệnh nhân đều cho biết trước đó ăn tại quán cơm gà Trâm Anh.
Các mẫu bệnh phẩm, mẫu thức ăn đã được thu thập để xác định nguyên nhân gây ngộ độc thực phẩm.
Đơn vị chức năng cũng đã tiến hành đình chỉ hoạt động quán cơm gà Trâm Anh để phục vụ công tác điều tra nguyên nhân.
Quán cơm gà Trâm Anh là một trong những điểm ẩm thực nổi tiếng lâu đời ở Nha Trang.
Đây là quán ăn được người dân địa phương và du khách tìm đến ăn rất đông.
Mỗi ngày quán phục vụ hàng trăm suất cơm gà. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.